Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam vừa ghi nhận bệnh nhân thứ 92 nhiễm COVID-19.
Là nam bệnh nhân 21 tuổi trú tại phường 9 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, là du học sinh tại Pháp.
Vào ngày 17 tháng 3, bệnh nhân tới sân bay Tân Sơn Nhất sau khi đi từ Paris, Pháp đến Doha, Qatar.
Và từ Qatar tới sân bay Tân Sơn Nhất.
Khi nhập cảnh thì bệnh nhân chưa có triệu chứng bệnh, chuyển cách ly tập trung tại quận 12.
Vào ngày 21 tháng 3, thì Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Thông báo kết quả xác định bệnh nhân dương tính với virus SARS cov hai.
Và hiện tại bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện Giã Chiến Củ Chi.
Liên quan tới tình hình dịch bệnh, vào ngày hôm nay, cơ quan chức năng của thành phố Hồ Chí Minh đã kêu gọi những khách hàng.
Người tiếp xúc với khách hàng từng đến quán bar Bắp Ha tại số 7 đường Thảo Điền, phường Thảo Điền, quận 2, tp hcm.
Trong vòng 14 ngày trước thì khẩn trương liên hệ với cơ quan y tế địa phương gần nhất.
Để được kiểm tra sức khỏe và hướng dẫn phòng ngừa lây nhiễm.
Thông tin cần thiết thông báo liên quan tới những trường hợp nêu trên.
xin liên hệ tới đường dây nóng trung tâm kiểm soát bệnh tật tp hcm tám mươi sáu chín nghìn năm trăm bảy mươi bảy một trăm ba mươi ba
86 9577 133. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm thông báo đã xác minh được 44 người đang cư trú tại thành phố.
Từng tham dự sự kiện tôn giáo tại Malaysia với hai bệnh nhân người Ninh Thuận mắc COVID-19 thứ 61 và 63.
Trong đó 23 người đã được lấy mẫu xét nghiệm và đang chờ kết quả.
sự kiện tôn giáo diễn ra từ ngày hai mươi bảy tháng hai đến ngày hai mươi tám tháng hai
2 đến ngày 1 tháng 3 tại Kuala Lumpur, Malaysia với 16.000 người tham dự.
Hiện đã ghi nhận nhiều trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân thứ 61 và thứ 67 ở Việt Nam cùng chú huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Được xác định nằm trong số 90 người theo đạo Hồi của các tỉnh An Giang, Tây Ninh.
Ninh Thuận, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh đã sang Malaysia dự thánh lễ này.
Đến ngày 20 tháng 3, cơ quan chức năng tp Hcm đã xác minh được 44 người dự thánh lễ trên.
Có địa chỉ cư trú tại thành phố Hồ Chí Minh, trong đó có một.
Ca được đánh giá có nguy cơ cao dương tính với virus SARS cov hai.
Hiện 23 người đã được lấy mẫu xét nghiệm, 16 trong số 23 người có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Đà Nẵng đã tổ chức chốt chặn tại các cửa ngõ ra vào thành phố để kiểm tra thân nhiệt.
Nắm thông tin lịch trình và yêu cầu hành khách nước ngoài khai báo tờ y tế theo quy định.
Ngay sau khi thành phố Đà Nẵng kêu gọi đoàn viên thanh niên hỗ trợ lực lượng chức năng.
Trong vấn đề này, hơn 1.000 tình nguyện viên, chủ yếu là sinh viên.
Các trường đại học đã tình nguyện đăng ký tham gia và các tình nguyện viên đã có mặt tại các chốt 24 trên 24 giờ.
Điểm chốt tại cửa ô Hòa Phước, huyện Hòa Vang.
Ngay sau khi lực lượng chức năng dừng xe, bộ phận y tế kiểm tra thân nhiệt.
Hai tình nguyện viên tiến hành nắm, ghi chép thông tin biển số xe, số lượng hành khách.
Đặc biệt, tất cả các tình nguyện viên tham gia tại các điểm chốt đều có khả năng ngoại ngữ.
Để thông tin, trao đổi, hỗ trợ khách nước ngoài trong việc khai báo y tế.
Mấy ngày trước thì trong cái công tác mà mình điều tra thì có phần hơi là khó khăn.
Về công tác là thẩm vấn này, rồi là lấy thông tin của bệnh nhân là có phần có.
Cho nên hiện nay là có các em là tình nguyện viên tới tham gia thì cũng là cái khâu về khai báo về y tế là có phần nhanh hơn.
Và có các em là.
Biết tiếng Anh là trả lời về khai thác về các bệnh nhân về người nước ngoài có phần dễ hơn.
Hàng đêm có thể thổi vài chục chiếc xe.
Nếu không có những vận động viên như thế này thì có thể rất là kiểm tra rất là về công tác khâu đó là rất lâu.
Ngày 17 tháng 3, Thành đoàn Đà Nẵng kêu gọi đoàn viên thanh niên tham gia tình nguyện đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Bằng việc tham gia cùng lực lượng chức năng tại các điểm chốt chặn của thành phố.
Chỉ vài ngày sau, đã hơn 1.000 tình nguyện viên đăng ký tham gia.
Các tình nguyện viên thay ca có mặt tại địa điểm chốt 24 trên 24 giờ.
Và đó không phải là hoạt động duy nhất của lực lượng đoàn viên thanh niên.
Trong việc chung tay phòng chống dịch bệnh Covid-19 thời gian qua.
Chúng tôi cũng kêu gọi vận động các nhà hảo tâm cũng như các mạnh thường quân.
Để phát cái khẩu trang cũng như là các nước sát khuẩn miễn phí.
Cho đoàn viên thanh niên và cho người dân của toàn thành phố.
Đồng thời thì chúng tôi cũng đã tổ chức tiến hành ra quân vệ sinh môi trường.
Thời điểm hiện tại, sinh viên các trường đại học được nghỉ.
Một số trường thực hiện học online.
Do đó các tình nguyện viên khá chủ động trong việc bố trí thời gian.
Để tham gia các hoạt động phòng chống dịch.
Sự năng nổ nhiệt tình xuất phát từ việc những đoàn viên trẻ tuổi.
Ý thức được trách nhiệm của lực lượng thanh niên đối với cộng đồng, với đất nước.
Khi mình tham gia vào đăng ký tham gia công việc này.
Nó giống như là một cái trách nhiệm xã hội của mình.
Mình là đang ở độ tuổi thanh niên.
Mong người dân có được cái ý thức về đeo khẩu trang để phòng chống dịch bệnh.
Và cùng chung tay với lại mọi người để đẩy lùi dịch bệnh Covid này.